Ban An toàn giao thông tp Hồ Chí Minh tổ chức lễ phát động ra quân năm An toàn giao thông 2020 với chủ đề.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Năm 2019, tai nạn giao thông tại tp hcm giảm sâu cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Cụ thể giảm 213 vụ, giảm 74 người chết và số người bị thương giảm 69 người bị thương.
Năm an toàn giao thông 2020, đặc biệt là năm đầu tiên cả nước thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phát động nhân dân thành phố tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Nâng cao trách nhiệm, hiệu quả công tác của các cơ quan quản lý.
Nâng cao nhận thức, ý thức tự giác chấp hành nghiêm pháp luật của người tham gia giao thông, xây dựng môi trường giao thông trật tự, an toàn và văn minh.